Tối qua 12 tháng 12, tại Cung Thể thao Quần Ngựa đã diễn ra chương trình Khát vọng trẻ lần thứ 11 với chủ đề Tổ quốc bốn mùa thanh xuân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ tham dự chương trình.
Chương trình có sự tham gia của gần 200 ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng trong giới trẻ, được xây dựng dựa trên cảm hứng về bốn mùa trong năm.
Thu Vinh Quang nói về tinh thần yêu nước, khí thế sôi sục của cách mạng tháng 8.
Đông ấm áp, thể hiện tình đồng đội, tình quân dân.
Xuân Huy Hoàng mang theo không khí của hoài bão.
Tình yêu, sum họp sau đại thắng mùa xuân năm 1975.
Hè khát vọng, biểu dương tinh thần tình nguyện vì cộng đồng, khát vọng lập nghiệp, khởi nghiệp của thanh niên cả nước.
Các đại biểu của đại hội tham dự chương trình đã được chứng kiến nhiều thước phim tư liệu lịch sử quý hiếm giá trị.
Điển hình như hình ảnh thời khắc Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945 tại quảng trường Ba Đình.
Sự anh dũng quả cảm của đồng bào chiến sĩ cả nước những ngày cách mạng tháng 8.
Những ngày xuân thống nhất đầu tiên của năm 1975 lịch sử.